Từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 11 năm 2022 tại Bangkok, Thái Lan đã diễn ra hội nghị thượng đỉnh doanh nghiệp APEC 2022.
Với sự tham dự của hơn 850 lãnh đạo các doanh nghiệp hàng đầu thế giới và khu vực, cùng đại diện của các tổ chức quốc tế.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Tổng thống Indonesia Widodo, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris là diễn giả chính của hội nghị năm nay.
Với chủ đề Chào đón tương lai, nắm bắt, tham gia, kiến tạo, hội nghị gồm 15 phiên thảo luận tập trung vào các vấn đề có ý nghĩa quan trọng.
Đối với sự phát triển của kinh tế khu vực và toàn cầu như đổi mới sáng tạo, các thách thức lớn của thương mại và đầu tư khu vực.
Tăng trưởng bao trùm và bền vững, y tế sau đại dịch, chuyển đổi số, xu hướng việc làm, an ninh năng lượng, an ninh lương thực và rủi ro toàn cầu và tương lai của APEC.
Phát biểu định hướng cho phiên thảo luận về tương lai thương mại và đầu tư.
Các cơ hội và thách thức đối với hợp tác khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ với cộng đồng doanh nghiệp về bốn yêu cầu, đặc điểm quan trọng của thương mại và đầu tư trong giai đoạn mới.
Thứ nhất là bảo đảm hệ thống thương mại quốc tế công bằng, minh bạch và hiệu quả là điều cốt yếu trong một sân chơi toàn cầu.
Thứ hai, chuyển đổi số là xu thế tất yếu, khách quan đang diễn ra rất mạnh mẽ.
Trí thức trong sự nghiệp bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng. Học viện Cảnh sát Nhân dân với vị trí vai trò là cơ sở giáo dục đại học trọng điểm, trung tâm nghiên cứu khoa học hàng đầu của ngành, cần tiếp tục xây dựng phát triển đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng, đảm bảo về chất lượng, không ngừng đổi mới về nội dung và phương pháp dạy học, góp phần hình thành nhân cách người cán bộ công an cách mạng theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam được Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội. Cùng với sự phát triển lớn mạnh của nền giáo dục.
Truyền cảm hứng, thắp lên ngọn lửa đam mê học tập, say mê nghề nghiệp, phẩm chất và nhân cách của các thầy cô giáo là những tấm gương sáng cho học sinh noi theo. Sáng nay tại Hà Nội, Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 đã trang trọng kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam. Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và chúc mừng nhà trường. Những năm qua, Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 đã chủ động đổi mới toàn diện các mặt công tác và đạt được những kết quả đáng ghi nhận. Nổi